Lượt trận cuối cùng tại vòng bảng Asian Cup 2019 đã diễn ra để xác định hai cái tên còn lại dự vòng đấu loại trực tiếp.
Tại bảng F, Oman đã xuất sắc vượt qua Turkmenistan với tỷ số 3-1 để giành tấm vé thứ ba trong tổng số 4 đội đứng thứ ba có thành tích xuất sắc nhất.
Ở lượt trận cuối cùng, Liban phải ghi tối thiểu 4 bàn cách biệt mới có thể vượt qua được đội tuyển Việt Nam.
Sau hơn 90 phút, những nỗ lực của Liban đã giúp họ có được chiến thắng 4-1 trước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên.
Tuy nhiên, chừng đó là chưa đủ để vượt qua được đội tuyển Việt Nam.
Cùng được 3 điểm và hiệu số là âm 1 và cùng ghi được 5 bàn thắng, ban tổ chức tiếp tục tính đến hiệu số fair play.
Kết thúc vòng bảng, đội tuyển Việt Nam nhận 5 thẻ vàng, còn với Liban là 6.
Một kịch bản đầy kịch tính dành cho đội tuyển Việt Nam và xin chúc mừng những nỗ lực của thầy trò Park Hang-seo.
Tại vòng đấu loại trực tiếp, đội tuyển Việt Nam sẽ đối đầu với đội tuyển Jordan vào ngày 20 tháng 1.